Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Hôm nay cả nước có thêm 10 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 7 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Và ba bệnh nhân tại Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, tp Hcm.
Như vậy, đến thời điểm này, Việt Nam đã có 85 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận công bố điều trị khỏi cho 7 bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Trong đó có bệnh nhân siêu lây nhiễm số 34.
Sau khi ra viện, các bệnh nhân này tiếp tục được cách ly tại cơ sở điều trị covid mười chín.
Tại Bệnh viện Y Dược học Cổ truyền và Phục hồi chức năng tỉnh Bình Thuận.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, ba bệnh nhân cũng được công bố khỏi bệnh.
Bao gồm bệnh nhân số 99, 100 và 120.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.